Nhằm thúc đẩy sự phát triển của các doanh nghiệp do nữ làm chủ và hỗ trợ các doanh nghiệp này tham gia vào thị trường toàn cầu trong thời gian tới.
Mới đây, Google phối hợp với VCCI đã tổ chức hội thảo Vai trò của phụ nữ Việt Nam trong cách mạng công nghiệp 4.0.
Tham dự hội thảo có hơn 300 đại biểu là các nhà lãnh đạo nữ hàng đầu của các doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại hội nghị, với sự dẫn dắt của các chuyên gia đến từ Google và các diễn giả khách mời uy tín.
Các đại biểu đã nghe trao đổi về những vấn đề liên quan đến cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang diễn ra tại các nước phát triển trên thế giới.
Tác động của cách mạng công nghiệp 4.0 đến Việt Nam, đặc biệt ảnh hưởng của cuộc cách mạng 4.0 tới bình đẳng giới.
Phụ nữ có khả năng tiếp cận và ứng dụng công nghệ mới, đáp ứng yêu cầu của cuộc cách mạng như thế nào?
Qua đó, tạo cảm hứng và hỗ trợ các nữ lãnh đạo vượt qua những rào cản và thách thức trong công việc.
Để theo đuổi mục tiêu sự nghiệp và trở thành người dẫn đầu bản lĩnh nhất trong thời đại cách mạng công nghiệp 4.0 tại Việt Nam.
Thông qua buổi hội thảo, Google và VCCI có thể tập hợp những ý kiến gửi lên chính phủ.
Kiến nghị đề ra những chính sách tốt nhất nhằm hỗ trợ cho các doanh nghiệp nữ trong thời gian tới.